Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Monica Juma.
Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Kenya.
Thủ tướng hoan nghênh Bộ trưởng lần đầu tiên thăm Việt Nam.
Đem lại những tình cảm ấm áp cho hai nước.
Nêu rõ chuyến thăm lần này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Mở ra một chương mới cho quan hệ hai nước.
Bộ trưởng Ngoại giao Kenya bày tỏ sự ấn tượng về sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chúc mừng Việt Nam trúng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu cao.
Mong Việt Nam ủng hộ Kenya ứng cử vào vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ tới để cùng nhau cất cao tiếng nói của các nước đang phát triển.
Vì sự hòa bình ổn định của thế giới.
Bà cho rằng năm 2020, việc Việt Nam đảm nhiệm Chủ tịch ASEAN là điều kiện thuận lợi.
Thúc đẩy hợp tác giữa cộng đồng các nước Đông Phi với ASEAN.
Qua đó tăng cường hợp tác Nam Nam.
Kenya mong muốn được làm cầu nối giữa Việt Nam và châu Phi, thị trường 1,3 tỷ dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tích cực hơn trong đàm phán.
Tiến tới ký kết các văn kiện nhằm tạo khuôn khổ pháp lý thuận lợi.
Cho việc mở rộng hợp tác trên tất cả các mặt.
Hiện tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Nhất là về thương mại, nông nghiệp, giao thông vận tải, xây dựng, giáo dục, y tế.
Song kết quả hợp tác đạt được còn khiêm tốn.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Nhất là đoàn cấp cao.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối để Kenya tiếp cận.
Và mở rộng hợp tác với các nước ASEAN.